Thưa quý vị, sau khi Đà Nẵng có quyết định chính thức về việc dừng tất cả các hoạt động trên địa bàn trong vòng 7 ngày.
Bắt đầu từ 8 giờ ngày 16 tháng 8 đến 8 giờ ngày 23 tháng 8, dựa trên nguyên tắc ai ở đâu thì ở đó, tuyệt đối không được ra khỏi nhà.
Ngay sau khi biết thông tin thì tại các chợ đã xảy ra tình trạng người dân đổ xô, chen lấn mua thực phẩm để tích trữ.
Giá cả hàng hóa vì thế mà tăng lên đáng kể.
Trước tình hình này thì Sở Công Thương của thành phố cũng đã triển khai nhiều cái phương án, kế hoạch để đáp ứng nhu cầu của người dân.
Và thông tin này thì cũng kết thúc bản tin kinh tế tiêu dùng ngày hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Chen lấn, thậm chí là giành giật để mua bằng được thực phẩm, bất chấp nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh.
Là những gì đang diễn ra tại các chợ truyền thống sau khi Đà Nẵng ra quyết định nâng cấp mức độ phòng chống dịch.
Với tâm lý lo lắng mua hàng tích trữ trong 7 ngày, người dân đã đổ xô ra chợ.
Các mặt hàng như rau củ quả được mua nhiều nhất.
Cung không đủ cầu, giá cả thực phẩm những ngày này cũng tăng lên gấp 3-4 lần so với những ngày trước đó.
Tiểu thương nữa, ví dụ như có người họ bán cái chanh 20, có người bán 30, nó chênh lệch quá nhiều, chị thấy nhiều lúc mình đã dịch bệnh rồi còn lên giá trên trời dưới đất. Ngày nay người ta đi mua nhiều quá, biết không? Cho nên ngày nay với ngày mai là ngày cuối, cho nên là người ta cũng cho vô mua. Còn bình thường người ta rất là nghiêm ngặt. Có nhiều nơi là coi như là điện dưới phố là chợ quét sạch luôn mà đồ giá rất là cao. Tại một số siêu thị, người dân xếp hàng dài chờ đợi.
Các kệ hàng rau củ thịt cá đều được vét sạch chỉ trong một buổi sáng.
Để giảm tải áp lực cho các chợ truyền thống, Sở Công Thương thành phố và các doanh nghiệp đã tổ chức.
Điểm bán hàng lưu động bình ổn giá tại quận Ngũ Hành Sơn, Liên Chiểu và Sơn Trà.
Thời gian mở bán từ 6 đến 10 giờ.
Giá thịt heo dao động từ 110 đến 120 nghìn đồng một ký, rau các loại 30 nghìn đồng một ký.
Mỗi ngày tại đây cung cấp từ 500 đến 800 kg thịt, tuy nhiên cũng không đáp ứng nhu cầu của người dân.

để đảm bảo được cả cái nguồn rau củ quả lẫm thịt cá để phục vụ nhân dân
Hiện nay, tại Đà Nẵng đã có tình trạng tiểu thương đẩy giá bán lên cao, không đúng giá niêm yết.
Các đội quản lý thị trường tất cả các quận huyện đã lập các tổ công tác tiến hành kiểm tra và xử lý các trường hợp vi phạm.